Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật. Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, trong ngày hôm qua, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh là 1.191, nâng tổng số ca được điều trị khỏi.
Trong số các trường hợp đang điều trị chỉ còn gần 700 ca COVID-19 phải thở máy và ECMO.
Tám tỉnh đã qua 2 tuần chưa ghi nhận F trong cộng đồng, lây nhiễm thứ phát.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 56 330 750 liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 39 837 150 liều và tiêm mũi 2 là 16 493 600 liều.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Đã ký ban hành văn bản triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Theo đó, từ 6 giờ sáng ngày hôm nay, Hà Nội điều chỉnh một số hoạt động trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi.
Được phép kinh doanh phục vụ tại chỗ không quá 50% chỗ ngồi.
Các cơ quan công sở, tổ chức doanh nghiệp trở lại hoạt động bình thường.
Xe buýt, xe taxi được hoạt động theo công suất và hướng tuyến do Sở Giao thông Vận tải hướng dẫn.
Các bảo tàng, công viên được mở cửa đón khách trở lại với số lượng không quá 10 người một đoàn.
Khách sạn, cơ sở kinh doanh lưu trú được hoạt động trở lại không quá 50% công suất.
Các hoạt động và cơ sở kinh doanh phải đảm bảo biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thực hiện nghiêm túc 5K, cài đặt và quét mã QR theo quy định của Bộ Y tế và thành phố.
Gắn với trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan đơn vị, chủ các cơ sở kinh doanh dịch vụ và các cá nhân tham gia.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Tấn Tài.
Và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, vào khoảng tháng 1 năm 2021, Tài đã lợi dụng sự quen biết đối với các bị hại.
Nên đã thuê xe ô tô của họ, sau đó đem cầm bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Rồi lẩn trốn. Với thủ đoạn như trên, Tài đã cầm và bán 5 xe ô tô với số tiền trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh.
Phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi điểm một lệnh truy nã của truyền hình công an nhân dân
Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 9, cụm 2.
Phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội về ba tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thị Hậu, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiên Tảo, xã Việt Long, huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội cũng về ba tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Thị Luyến, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, phường Cổ Nhuế 2.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.